Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày hôm nay miền Bắc tiếp tục rét, có nơi rét đậm rét hại, nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ C.
Trong khi đó thì miền Nam vẫn nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ở mức trên 34 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày và đêm nay, phía Tây và Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Vùng núi cao đề phòng có băng giá.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ C.